Chiến tranh tuy đã lùi xa, thế nhưng hàng triệu người dân Việt Nam và những thế hệ thứ ba, thứ tư.
Dù được sinh ra trong thời bình, nhưng vẫn phải mang trong mình di họa của cuộc chiến.
Đó là chất độc da cam dioxin do Mỹ giải xuống khắp chiến trường miền Nam trong 10 năm trời.
Từ năm 2004, ngày 10 tháng 8 hàng năm được chọn là ngày vì nạn nhân chất độc da cam Việt Nam.
Đảng và nhà nước ta cũng đã ra nhiều quyết sách để giải quyết hậu quả của chiến tranh.
Chia sẻ với nỗi đau của nạn nhân và cũng để kêu gọi nhân loại cùng đấu tranh đòi công lý cho các nạn nhân chất độc da cam dioxin.
Hưởng ứng kỷ niệm 58 năm ngày thảm họa da cam Việt Nam, sáng nay Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin tỉnh Điện Biên.
Đã tổ chức gặp mặt tặng quà người bị nhiễm chất độc da cam trên địa bàn.
Theo kết quả điều tra sơ bộ, trên địa bàn tỉnh Điện Biên hiện có 245 người bị phơi nhiễm chất độc hóa học.
Trong đó, nạn nhân nhiễm chất độc hóa học là bộ đội.
Chiếm 87%. Nạn nhân là thanh niên xung phong ở các sở ngành khác chiếm 13%.
Sức khỏe yếu do bị ảnh hưởng nặng nề bởi di chứng chất độc hóa học.
Nên phần lớn người bị nhiễm chất độc da cam có cuộc sống rất khó khăn, hoàn cảnh éo le.
Với mong muốn hỗ trợ phần nào để nạn nhân nhiễm chất độc da cam dioxin vơi bớt khó khăn.
Có niềm tin vươn lên trong cuộc sống. Từ năm 2015 đến nay.
Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin tỉnh Điện Biên đã vận động quyên góp được hơn 400 triệu đồng.
Để xây dựng.
Nhà tình thương tặng các gia đình nạn nhân da cam, hỗ trợ cho vay vốn sản xuất.
Và trao hàng nghìn xuất quà tặng các gia đình nạn nhân vào các dịp lễ Tết.
Nhân dịp này, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin tỉnh đã tặng 200 xuất quà.
Cho các nạn nhân chất độc màu da cam trên địa bàn.